Thưa quý vị, hiện nay số ca tử vong do mắc Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh tập trung chủ yếu ở nhóm bệnh nền và người trên 50 tuổi.
Ngành y tế thành phố cũng đã mở chiến dịch để bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ này.
Theo phân tích của Sở Y tế tp hcm, số ca tử vong do mắc Covid-19 tại thành phố chủ yếu là người có bệnh nền.
và ở độ tuổi từ 50 trở lên.
Để hướng đến mục tiêu giảm mắc và giảm nguy cơ tử vong do Covid 19.
Thành phố sẽ triển khai chiến dịch tăng cường bảo vệ và chăm sóc sức khỏe cho người thuộc nhóm nguy cơ.
Chiến dịch này dự kiến triển khai trong vòng một tháng, từ nay đến ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Bao gồm ban chỉ đạo phòng chống dịch phường xã thị trấn ra soát và lập danh sách các hộ gia đình.
Có người thuộc nhóm nguy cơ, người có bệnh nền, người cần chăm sóc dài hạn.
Tại các cơ sở y tế, người từ 50 tuổi trở lên.
Căn cứ vào danh sách được lập, trung tâm y tế triển khai xét nghiệm nhanh kháng nguyên sars cov hai.
Cho từng thành viên của các hộ gia đình nêu trên.
Nếu phát hiện F không thuộc nhóm nguy cơ, khuyến khích người F đi cách ly tập trung.
Để giảm nguy cơ lây lan cho các thành viên khác trong hộ gia đình, nhất là người thuộc nhóm nguy cơ.
Nếu phát hiện F thuộc nhóm nguy cơ có bệnh nền ổn định, có đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Thì cấp phát thuốc kháng virus cho người F và cách ly tại nhà nếu người F có nguyện vọng.
Đối với các thành viên trong hộ gia đình có kết quả xét nghiệm âm tính.
Tiến hành tiêm vaccine cho những người chưa tiêm.
Đối với người thuộc nhóm nguy cơ có bệnh nền hoặc trên 50 tuổi có kết quả xét nghiệm âm tính.
Tiến hành tiêm mũi nhắc lại nếu đã tiêm đủ liều cơ bản trước đó ít nhất 6 tháng.
Trung tâm y tế chuyển danh sách các hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ.
Kèm số điện thoại liên lạc đến mạng lưới thầy thuốc đồng hành để được tư vấn và theo dõi sức khỏe.